Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến sửa đổi Nghị định 46/2016 theo hướng chỉ cần người lái xe có nồng độ cồn trong máu dưới 50 mg trên một lít khí thở sẽ bị xử phạt nặng, mức phạt cao nhất có thể lên tới 40 triệu đồng.
Từ năm 2018 tới nay, số vụ tai nạn do lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy tăng mạnh.
Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất một số phương án xử phạt qua phân tích so sánh ưu nhược điểm của từng phương án.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất sửa đổi mức xử phạt đối với vi phạm quy định về nồng độ cồn sẽ tăng khá mạnh so với quy định hiện hành tại Nghị định 46.
Cụ thể, sửa đổi mức xử phạt đối với vi phạm quy định về nồng độ cồn. Theo đó, mức phạt tiền hành vi vi phạm mức 1 đối với người điều khiển ô tô là từ 6 đến 8 triệu đồng.
Và mức phạt cao nhất đối với vi phạm của hành vi này là từ 30 đến 40 triệu đồng.